Tại trung cư The Vista ở phường An Phú, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra một vụ cháy căn hộ nằm ở tầng 18.
Hàng trăm cư dân đã được sơ tán khẩn cấp khỏi trung cư để bảo đảm an toàn.
Trong khi lực lượng phòng cháy chữa cháy khẩn trương dập lửa ngăn cháy lan.
Vụ cháy được người dân trung cư The Vista tại phường An Phú, quận 2 phát hiện vào gần 9 giờ sáng ngày 5 tháng 5.
Khi khói lửa bùng phát tại một căn hộ nằm ở tầng 18 của trung cư.
Do có cháy, hệ thống chuông báo cháy của trung cư vang lên.
Khiến hàng trăm cư dân đang có mặt tại các tầng của trung cư The Vista.
Trong đó có nhiều người nước ngoài và trẻ em vội vã di tản xuống đất.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp Hồ Chí Minh đã điều động nhiều phương tiện đến hiện trường triển khai công tác dập lửa.
Đến 9 giờ 30 phút cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn, không ảnh hưởng đến các căn hộ chung quanh.
Nguyên nhân vụ cháy đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.